Thưa quý vị, với đặc thù của lực lượng là luôn tiềm ẩn rủi ro trong quá trình luyện tập và nguy hiểm khi tham gia tác chiến thực tế.
Chính vì vậy, ngoài việc đáp ứng các yêu cầu về bản lĩnh, sức khỏe, thì điều mà mỗi chiến sĩ cảnh sát đặc nhiệm cần đó chính là lòng đam mê.
Chiều cao có thể thấp hơn, cân nặng có thể ít hơn, nhưng khi đã đứng vào hàng ngũ, dù là nam hay nữ thì đều chỉ có một lý tưởng duy nhất.
Đó là đảm bảo tốt an ninh trật tự vì bình yên của nhân dân.
Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, chúng tôi mời quý vị cùng gặp gỡ những bông hồng thép.
Những cô gái dù thanh xuân không thướt tha váy áo nhưng chưa bao giờ hối tiếc vì lý tưởng của mình.
Công phá gạch ngói trên tay, công phá tảng đá nặng gần 100 kg trên bụng.
Đó là những bài tập hàng ngày của những nữ cảnh sát đặc nhiệm thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Khó, nguy hiểm, thế nhưng những cô gái này.
Lại dễ dàng vượt qua.
Lần đầu tiên em tập khí công là đập ba viên gạch và lấy búa đập lên ạ. Lúc đấy cảm thấy hơi đau ạ.
Thời gian luyện tập cũng khá dài nên là em giờ cũng cảm thấy bình thường.
Khi mà em mới vào thì có thể là lúc đấy là sợ và dường như là không thực hiện được.
Nhưng mà sau vào đây thì quá trình tập luyện của em cũng đã đến 2 năm.
Thì bây giờ hiện tại thì em đã có thể làm những cái màn như thế này một cách dễ dàng nhất.
Với 80% thời lượng là huấn luyện ngoài thao trường ở mọi điều kiện thời tiết, kể cả nhiệt độ ngoài trời.
Nóng tới 39-40 độ C hay lạnh dưới 10 độ C, các nữ cảnh sát đặc nhiệm phải tập luyện thành thạo nhiều nội dung chiến thuật.
Dù nhiệm vụ cực kỳ vất vả, nhưng các chiến sĩ đã vượt lên trên khó khăn bằng ý chí tự lực tự cường.
Bằng niềm yêu nghề mãnh liệt, bằng suy nghĩ mạnh mẽ của bản thân.
Đối với nhiều nội dung, nhiều.
Bộ môn huấn luyện nó khác nhau từ nhà cao tầng, từ khí công.
Thì tụi em cần phải tập rất là nhiều, cũng không tránh khỏi những đau nhức.
Rồi chấn thương này kia, nhưng mà được các anh trong đây tận tình giúp đỡ.
Chỉ bảo thì qua một thời gian rèn luyện thì cũng có khả năng, cũng có bản lĩnh để vượt qua hết ạ.
Thật là nam giới, tôi thấy các bạn nữ huấn luyện và rèn luyện trong cái môi trường của tôi rất là vất vả.
Tôi cũng rất là nể phục.
Nhân ngày 8 tháng 3, tôi xin chúc các bạn nữ sức khỏe dồi dào.
Ngày càng xinh đẹp và hoàn thành tốt nhiệm vụ cấp trên giao phó.
Trong quá trình huấn luyện, không có bài tập nào dành riêng cho nữ.
Tất cả các bài tập cho nam nữ đều giống nhau.
Có rất nhiều nội dung tập tại thao trường đòi hỏi yêu cầu rất cao về thể lực.
Đối với các đồng chí nam đã là khó, chứ chưa nói đến các đồng chí nữ.
Xác định vào ngành, các nữ cảnh sát đặc nhiệm đã xác định phải sống.
Phải làm việc và công hiến, dù khó khăn thế nào cũng cố gắng vượt qua.
Các chiến sĩ nữ cảnh sát đặc nhiệm của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Luôn khắc phục mọi khó khăn, thách thức, tham gia phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Các đơn vị công an các địa phương sẵn sàng hy sinh thân mình để bảo vệ tuyệt đối.
Các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Đặc biệt là trong các chuyên án để sẵn sàng đánh bắt, xử lý các tội phạm đặc biệt nguy hiểm.
Trong chuyên án ma túy, hình sự và các loại tội phạm như tội phạm kinh tế.
Tội phạm công nghệ cao, góp phần vào việc xây dựng bảo đảm trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Nắng gió và những chấn thương trên thao trường càng khiến những nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Đang ở lứa tuổi 18 đôi mươi, càng thêm yêu và tự hào về công việc của mình hơn.
Cũng từ đó, họ luôn cố gắng hết mình để xứng đáng là những bông hoa thép.
Những bông hoa kiên cường, mạnh mẽ nhất trong rừng hoa của lực lượng công an nhân dân Việt Nam.